Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tổ chức hội nghị đoàn kết quân dân lần thứ 10.
Giai đoạn 2018-2020, trong đó ghi nhận những kết quả hoạt động đoàn kết quân dân.
Thời gian qua đã góp phần quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng.
An ninh trên địa bàn tỉnh, nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho nhân dân trên địa bàn tỉnh.
Trong giai đoạn 2018-2020, lực lượng vũ trang tỉnh Hòa Bình và các đơn vị quân đội.
Đã thực hiện tốt nhiệm vụ, đáng chú ý như phong trào đồng hành cùng các em đến trường.
Đã quyên góp và trao tặng hơn 2.200 xe đạp, nhận đỡ đầu 46 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Xây dựng hai phòng học, khám bệnh tư vấn sức khỏe và cấp thuốc miễn phí cho 1.500 lượt đối tượng.
Tại hội nghị đã có 26 tập thể và cá nhân được khen thưởng vì thành tích xuất sắc.
Trong hoạt động đoàn kết quân dân tỉnh Hòa Bình giai đoạn hai nghìn mười sáu.